Sáng nay 12 tháng 7, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi làm việc của Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội 13 của Đảng với 10 tỉnh khu vực duyên hải miền Trung và Tây Nguyên về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2011-2020 và đề ra nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội giai đoạn
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, các thành viên tiểu ban lãnh đạo 10 tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên chiếm 1/4 diện tích của cả nước, dân số đạt 12 triệu người, có vị trí chiến lược quan trọng về kinh tế, quốc phòng, an ninh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, thời gian tới, các tỉnh miền Trung Tây Nguyên cần làm tốt hơn nữa liên kết vùng, thực hiện tốt công tác quy hoạch, nhất là quy hoạch giao thông để tạo động lực cho phát triển.
thủ tướng nguyễn xuân phúc nhấn mạnh thời gian tới các tỉnh miền trung tây nguyên cần làm tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện tốt hơn nữa liên kết vùng thực hiện t

Miền Trung xanh trong bối cảnh mà biến đổi khí hậu hết sức sâu sắc thế này thì chúng ta yên tâm. Còn nếu ông phát triển mà Tây Nguyên là trơ trụi thì không phải phát triển đúng đâu.
Kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh miền Trung Tây Nguyên trong những năm qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế mà các địa phương đang gặp phải.
Như việc phát triển cây công nghiệp dài ngày gồm tiêu, cà phê vượt quy hoạch.
Làm giảm nguồn nước tưới dẫn đến cung vượt cầu.
Thủ tướng không có chủ trương phá rừng, cả rừng nghèo để làm cây công nghiệp.
Mà phải chú ý vấn đề thâm canh, tái canh.
Tôi nói tôi có nhiêu rồi để giữ hệ sinh thái này. Thì tôi sẽ nói.

Tây Nguyên và miền Trung phát triển xanh, bảo vệ môi trường sống của người dân.
Để tạo sự chuyển mình trong nhiệm kỳ.

Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Phải quan tâm đến đào tạo nguồn nhân lực, nâng cao khả năng quản trị của các ngành.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, phát triển thương mại điện tử.
Phải có khát vọng đưa đất nước, đưa miền Trung Tây Nguyên phát triển hơn nữa.
Chứ không phải chỉ dừng ở đây.